Sau khi truyền hình nhân dân có bài phản ánh về tình trạng bàn ghế không đạt chuẩn tại Quảng Ngãi.
Nhiều em học sinh lớp 5 ngồi bàn ghế lớp 1, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và việc học tập của các em.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã chính thức có văn bản chỉ đạo kiểm tra giả soát, khắc phục những bất cập này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản chỉ đạo ngành giáo dục các huyện, thành phố.
Tổng kiểm tra rà soát hiện trạng bàn ghế học sinh không đạt chuẩn, thống kê số trường lớp và học sinh cấp học ngồi bàn ghế sai quy cách trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, thực hiện ngay giải pháp hoán đổi bàn ghế, ưu tiên bố trí kinh phí đóng, mua mới trong năm 2017 và hàng năm.
Để khắc phục tình trạng bàn ghế không đạt chuẩn ở các trường tiểu học, trung học cơ sở.
Riêng đối với trường tiểu học Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, có hàng trăm học sinh ngồi bàn ghế sai chuẩn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo thay mới toàn bộ số bàn ghế cũ để đảm bảo việc học tập của các em học sinh.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có hơn 120 trường chuẩn quốc gia, các bậc học từ mầm non đến trung học cơ sở.
Tuy nhiên do cơ sở vật chất xuống cấp hư hỏng, bàn ghế không đạt chuẩn mới nên ảnh hưởng lớn đến việc giảng dạy học tập của các thầy cô giáo và các học sinh.
Do vậy, việc thay mới bàn ghế, tăng cường đầu tư cơ sở vật chất sẽ giúp ngành giáo dục nâng cao chất lượng giảng dạy và đào tạo.